Cho ý kiến về báo cáo dự toán ngân sách nhà nước và phân bổ nguồn ngân sách trung ương năm hai nghìn.
Các đại biểu cho rằng cần tính toán chi tiết việc làm dự toán ngân sách, tránh trường hợp một số tỉnh có dự toán quá cao.
Trong khi tỉnh khác cần nguồn ngân sách trung ương để phát triển thì phân bổ lại thấp.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí sẽ trình ra Quốc hội một số dự án, công trình trọng điểm.
Để Trung ương phân bổ ngân sách thực hiện trong năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điều hành phần thảo luận.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cho rằng việc phân bổ ngân sách trung ương cần dựa trên nguyên tắc các danh mục cụ thể của các dự án đầu tư.
Tránh đầu tư xong lại rơi vào tình trạng bị kéo dài, dẫn đến kém hiệu quả của công trình.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng dẫn chứng cụ thể vấn đề này.
Tuyến đường Trường Sơn Đông của Bộ Quốc phòng này, cái này đã được chính phủ giao từ năm 2005, đến cái thời điểm này đã 13 năm rồi.

Một cái tuyến đường huyết mạch đặc biệt quan trọng về lĩnh vực quốc phòng an ninh.
Đáng nhẽ là từ chương trình là 2015 xong nhưng đến bây giờ vẫn chưa xong.
mười ba năm rồi
Thế thì hiệu quả như thế nào nó quá thấp.
Mà nếu cái tuyến đường này mà không nối thông được thì coi như là vô tác dụng.
Chính phủ nhận định có một số tỉnh được lập dự toán ngân sách quá cao.
Trong khi một số tỉnh thành phố khác trọng điểm thì dự toán chưa tương xứng với sự phát triển.
Nên dẫn đến nguồn phân.
Bổ ngân sách trung ương chưa đồng đều.
Nhất là đối với các công trình đầu tư công dài hạn tại địa phương.
Bây giờ muốn chuẩn bị cho đầu tư công 5 năm sau.
Thì một số dự án trọng điểm quốc gia phải chuẩn bị từ bây giờ.
Cho nên trong cái tiêu chí thứ nhất là Bộ Kế hoạch trình là dành khoảng 800 tỷ đấy để mà làm công tác quy hoạch.
Thì đề nghị Quốc hội cho thêm một cái chữ ấy.
Để mà chuẩn bị đầu tư công một số cái dự án quan trọng cho cái nhiệm kỳ 5 năm sau.
Thì như vậy chúng ta sẽ.
Khi mà vào niên độ cái là chúng ta đã có thể khởi động được ngay.
Không chậm một số công trình trọng điểm như thời gian vừa rồi.
Qua thảo luận đối với các báo cáo về phân bổ nguồn ngân sách trung ương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nhất trí như sau.
Đồng ý là bổ sung thêm 1.766 tỷ vốn đầu tư để cho 29 huyện nghèo được đưa vào danh sách.
Và 8 huyện tuy là thoát nghèo nhưng vừa qua có mưa lũ thiệt hại.
Đồng ý là bố trí 800 tỷ đồng.
Để dùng cho việc chuẩn bị đầu tư một số dự án quan trọng.
Kể cả những công trình trọng điểm quốc gia.
Nhất trí trình cho Quốc hội việc tiếp tục đầu tư tuyến đường ven biển từ Quảng Ninh tới Nghệ An.
Nhưng phải đảm bảo nguyên tắc như thế này.
Thứ nhất là chúng ta phải cân đối được các nguồn lực.
Phải có phân kỳ đầu tư, trong đó có giai đoạn 219 220 bao nhiêu.
Rồi từ 221 225 là.
đồng ý là bố trí hai trăm linh tỷ đồng
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng nhất trí đề nghị Quốc hội điều chỉnh giảm nguồn vốn bố trí cho công trình trọng điểm quốc gia.
Từ 80.000 tỷ đồng xuống còn 70.000 tỷ đồng và dành 10.000 tỷ đồng.
Để bố trí cho các công trình biến đổi khí hậu, sạt lở bờ biển và một số dự án khác.
Bổ sung vốn cho quỹ phát triển hợp tác xã là 350 tỷ đồng.
Còn đối với ba dự án đường sắt cao tốc.
Trong đó có một dự án của Hà Nội và hai dự án của thành phố Hồ Chí Minh phải chờ ý kiến chỉ.